Còn về thời tiết thì Bắc Bộ ngày hôm nay tiết trời tiếp tục tạnh ráo và có phần bớt buốt giá hơn.
Khi mà nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể đạt mức là 21 độ, có nơi cao hơn.
Tuy ban ngày nhiệt độ có tăng hơn nhưng thời điểm tối, đêm và sáng thì trời vẫn rét.
Vùng núi rét đậm và vùng núi cao có nơi còn xảy ra rét hại.
Trong những ngày giá rét như thế này thì rất nhiều người đã lựa chọn quạt sưởi làm ấm phòng.
Để giúp cho giấc ngủ được sâu hơn và bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên, khi sử dụng quạt sưởi thì quý vị cần lưu ý là chúng ta không nên để phòng quá kín.
Không khí không được lưu thông tốt có thể dẫn tới hiện tượng là ngột ngạt, thiếu oxy.
Quạt sưởi chỉ nên bật trong khoảng từ 1 đến 2 tiếng rồi tắt đi khoảng 30 phút.
Để tránh động cơ bị quá tải quá nhiệt, vừa giúp cho quạt bền hơn mà lại giảm nguy cơ cháy nổ.
Và một lưu ý nữa đó là quạt sưởi tỏa nhiệt rất mạnh, bởi vậy mà chúng ta cần phải lưu ý là.
Duy trì khoảng cách an toàn để bảo vệ da và hệ hô hấp.